Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đài Truyền hình thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trao giải.
Chung kết cuộc đua xe đạp toàn quốc tranh cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 30, non sông liền một giải.
Cuộc đua kéo dài hơn một tháng từ Lạng Sơn đến đất mũi Cà Mau.
Và từ mũi Cà Mau trở về thành phố Hồ Chí Minh đúng vào ngày 30 tháng 4 lịch sử.
Cuộc đua được tổ chức với 30 chặng, với tổng lộ trình dài hơn 3.267 km.
Với sự tham gia của 13 đội với 78 vận động viên.
Đây là cuộc đua có số chặng nhiều nhất thế giới.
Song song với cuộc đua, ban tổ chức đã trao 2,5 tỷ đồng cho các em học sinh nghèo hiếu học.
Ở các địa phương mà đoàn đua đi qua.
Cuộc đua là cơ hội tốt cho các vận động viên trải nghiệm, thi đấu cọ sát.
Nâng cao trình độ chuyên môn, đưa bộ môn xe đạp Việt Nam vươn tầm châu lục.
Trong đó, chặng đua thứ 30 từ Vĩnh Long về thành phố Hồ Chí Minh đúng vào dịp lễ 30 tháng 4.
Đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc với những tay đua đạt thành tích cao.
Như đội hạt ngọc trời.
An Giang, đội Anh Văn Việt Mỹ, đội Quân khu 7.